Chủ quán này cho biết khoảng 14 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5, tại đây xảy ra một vụ xô xát khiến một người bị thương nặng. Chị này cho hay vào thời gian này có hai người đàn ông đi vào quán ăn. Khi đó có một nam thanh niên đã ngồi ở phía đối diện. Sau khi hai người đàn ông này ngồi vào bàn, nam thanh niên cứ nhìn chằm chằm vào hai người đàn ông. Chủ quán cho hay khi hai người đàn ông vào quán, người này không ăn, cứ nhìn chằm chằm vào hai người đối diện, ăn được một hai miếng lại tiếp tục nhìn. Sau đó thì thanh niên này đứng dậy thanh toán. Sau đó thanh niên này bất ngờ rút dao, lao tới và tấn công vào một người đàn ông. Chủ quán bún cá cho biết thêm, khi thanh niên này lao tới thì một người bỏ chạy, người còn lại bị tấn công cũng bỏ chạy, nhưng do sàn nhà trơn nên bị ngã, dẫn tới bị thương nặng.
Còn nghi phạm sau khi gây án đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Hiện vụ việc đang được công an quận Hoàng Mai điều tra làm rõ.
Liên quan đến clip đánh ghen có nhiều hình ảnh phản cảm lan truyền trên mạng xã hội trong thời gian vừa qua.
Ngày 12 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Lào Cai cho biết, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh.
Vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội đối với người đăng đoạn clip nói trên lên mạng xã hội.
Theo đó, người đăng đoạn clip đánh ghen phản cảm là ông LTK, sinh năm 1984, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, với số tiền xử phạt là 7,5 triệu đồng.
Trước đó, ông LTK đã đăng clip một vụ đánh ghen trên tài khoản mạng xã hội của mình, trong đó có nhiều hình ảnh phản cảm xảy ra giữa một người đàn ông và hai người phụ nữ.
trước đó ông l t k đã đăng clip một vụ đánh ghen trên tài khoản mạng xã hội của mình trong đó có nhiều hình ảnh phản cảm xảy ra giữa một người đàn ông và hai người phụ nữ
Tại tòa, bị cáo Trần Văn Nam, 41 tuổi, ngụ phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã rút kháng cáo, chấp nhận mức án tử hình tại bản án sơ thẩm.
Về phía đại diện gia đình bị hại, giữ nguyên kháng cáo và yêu cầu hung thủ phải bồi thường số tiền 540 triệu đồng, mai táng, tính mạng bị xâm hại.
Tại phiên tòa phúc thẩm, khi được nói lời sau cùng, bị cáo Nam xin lỗi gia đình bị hại. Đồng thời, bị cáo nói hoàn cảnh gia đình khó khăn, mong hội đồng xét xử xem xét về vấn đề dân sự.
Theo hội đồng xét xử cấp phúc thẩm, trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, đại diện hợp pháp của bị hại chưa cung cấp được chứng cứ chứng minh chi phí hợp lý cho việc mai táng các bị hại.
Và không có những người thân thích thuộc hàng thừa kế thứ nhất bị thiệt hại, nên chưa có căn cứ để giải quyết đối với yêu cầu bồi thường về tính mạng.
Từ đó, tòa quyết định bác kháng cáo của đại diện gia đình bị hại, tuyên y án sơ thẩm.
Trước đó ngày 11 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên tử hình bị cáo Trần Văn Nam về tội giết người.
Theo cáo trạng, đầu năm 2022, Nam quen biết bà Thái Cẩm C 39 tuổi, bà C dẫn con gái Thái Bảo T khi đó mới 7 tuổi dọn về chung sống như vợ chồng tại nhà Nam.
Thời gian chung sống, Nam và bà C thường xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Bà xê chịu đựng không nổi nên dọn về sống tại nhà cậu ruột.
Ông Lâm Truyền Dân tại đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Dạng sáng ngày 2 tháng 11 năm 2022, Nam uống hết 1,5 lít rượu và nhớ lại việc bị bà C bỏ nên nổi máu ghen tuông.
Nam nghĩ rằng bà C đang chung sống với người khác nên nảy sinh ý định đốt nhà trả thù.
Sau khi lên kế hoạch, Nam lấy xe lôi đạp đến cặp bên hông nhà ông Dân để quan sát tìm điểm phóng hỏa.
Thấy phía trước trong sân và trong nhà có nhiều vật dụng là đồ phế liệu dễ cháy, Nam châm lửa đốt.
Khiến bà C và cháu T tử vong.
Ngày 12 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết.
Cơ quan chức năng đang tiến hành vào cuộc xác minh vụ việc tài xế taxi chặt chém du khách nước ngoài 500.000 đồng cho quãng đường rất ngắn.
Liên quan vụ việc, Công an quận Hoàn Kiếm cho biết đơn vị đã nắm được thông tin và đang xác minh.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ hình ảnh kèm nội dung.
Hai vị khách nước ngoài đi từ Sapa, Lào Cai về Hà Nội.
Điểm đoàn trả khách ở phố Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm.
Tại đây, hai du khách tiếp tục đón taxi đi về phố Chợ Gạo.
Nội dung bài viết cho hay, khách hỏi taxi về chợ gạo, taxi lấy 500 đồng.
Sau đó thấy hộ chiếu khách quên trên xe, tài xế quay lại trả đòi thêm 500 đồng nữa.
Anh S, kinh doanh tour du lịch ở Hà Nội, người đăng tải bài viết kể lại.
Vào rạng sáng cùng ngày, hai du khách người Pháp kết thúc chuyến du lịch Sapa.
Họ được nhà xe trả tại khu vực đường Trần Nhật Duật.
Sau đó hai du khách bắt một chiếc taxi để về phố Chợ Gạo, cách khu vực trên khoảng hơn 100 mét.
Anh S cho biết tài xế taxi lấy 500 đồng.
Sau đó khách để quên hộ chiếu trên xe, anh này quay lại đòi thêm 500.000 đồng nữa.
Đồng thời sau vụ việc, anh S cho hay các du khách chia sẻ họ cảm thấy bị lừa đảo với trải nghiệm tệ.
Hai du khách trên sau đó đã viết đơn kiến nghị gửi cơ quan công an.
Trong đơn đề nghị của hai du khách viết, khi họ tới Hà Nội lúc 4 giờ 30 phút sáng.
Một tài xế đã ép buộc họ phải đi với anh ta.
Đến địa chỉ 114 Trần Nhật Duật.
Anh ta khóa cửa xe sau và đề nghị họ phải trả 500.000 đồng rồi mới được xuống xe.
Rồi một trong hai du khách phát hiện quên ví và hộ chiếu trên taxi.
Tài xế quay lại trả tài sản và đòi thêm 500 đồng nữa.
Vì vậy, hai du khách đã phải trả tiền cho anh ấy để lấy lại ví và hộ chiếu.
Liên quan đến sự việc ba em bé tử vong khi đang chơi tại một khu vui chơi trong nhà ở huyện Ba Vì, Hà Nội.
Vì sạt lở đất gây sập tường.
Ủy ban nhân dân xã Bà Trại cho biết đây là khu vui chơi do người dân tự mở, không được cấp phép.
Cụ thể, trong đêm 12 tháng 5, tại nhà dân kinh doanh khu vui chơi trẻ em ở xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đã xảy ra sự việc thương tâm khiến ba trẻ em tử vong.
Thời điểm trên một số gia đình gặp mưa nên vào trú tại nhà người quen có kinh doanh khu vui chơi trẻ em trong nhà.
Lúc này người lớn ngồi phía ngoài, bốn em chơi phía trong.
Trong đó ba em chơi tại vị trí sát tường nhà, phía ngoài tường là ta luy đất.
Trong cơn mưa lớn, dòng nước xối từ ta luy đất đã ép tường nhà đổ đè vào ba em.
Ngoài ra một em chưa phía ngoài kịp chạy ra ngoài.
Theo ông Hoàng Văn Chuyển, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ba Trại cho biết.
Khu vui chơi xảy ra sự việc thương tâm trên do người dân tự mở trong nhà.
Ở khu dân cư và không có giấy phép kinh doanh.
Theo pháp luật hiện hành, để mở khu vui chơi cho trẻ em.
Phải có giấy phép kinh doanh và đảm bảo đủ điều kiện kinh doanh đối với tất cả các dịch vụ liên quan.
Như khu vui chơi giải trí hay bất cứ dịch vụ khách hàng nào.
Đồng thời đảm bảo cơ sở vật chất cũng như các trang thiết bị thực sự phù hợp.
Với các loại dịch vụ vui chơi giải trí.
Cũng trong ngày 13 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Phước cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đường DT745.
Đoạn qua ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, khiến nhiều người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Xe container kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát.
R lưu thông trên đường dt 741 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Bình Dương.
Khi đến ngã ba thuộc ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến.
Thì bất ngờ va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 61 C.
Và xe ô tô 5 chỗ mang biển kiểm soát 64 A, chưa rõ người điều khiển đi cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến xe container mất lái, tông thẳng vào giải phân cách.
Tông gãy trụ đèn đường giữa đường và bốc cháy sau đó.
Riêng chiếc xe tải tiếp tục bị đẩy sang đường đối diện.
Va chạm trực tiếp với chiếc xe khách dường nằm của nhà xe Phương Trang.
mang biển kiểm soát 51 B.
Trên xe chở hơn 20 hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Khiến xe tải bị biến dạng hoàn toàn phần đầu và xe khách cũng bị hư hỏng nặng phần đầu.
Vụ tai nạn khiến hơn 10 người bị thương.
Trong đó hai người trên xe tải và một số người trên xe khách cũng bị thương nặng.
Chiếc xe 5 chỗ cũng bị hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an địa phương tích cực xử lý hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn. Thưa quý vị, cách đây ít ngày, một đoạn clip có độ dài khoảng 30 giây quay lại cảnh một nam thanh niên phía sau có chở theo bạn gái chạy xe bốc đầu trên đường.
Được chia sẻ trên nhiều diễn đàn. Đoạn clip khiến số đông theo dõi không khỏi ngán ngẩm trước ý thức tham gia giao thông của nam thanh niên này. Cặp đôi xuất hiện trong đoạn clip này đã tham gia với nhiều người khác, chạy xe thành đoàn, bốc đầu trên tuyến đường Thái Nguyên Chợ Mới tỉnh Bắc Kạn. Nắm được thông tin về đoạn clip, Công an thành phố Thái Nguyên đã cùng phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên xác minh làm rõ.
Được biết khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 5, Nguyễn Tuấn Đê sinh năm 2009, thành phố Thái Nguyên.
Cùng Hoàng Trung Hát sinh năm 2008, thành phố Thái Nguyên.
Rủ 11 thanh niên khác có độ tuổi từ 16 đến 18, trong đó có hai nữ đi 7 xe máy chở nhau thành đoàn.
Tại cơ quan điều tra công an thành phố Thái Nguyên.
Các đối tượng khai thực hiện hành vi này nhằm quay clip rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Tám đối tượng trong nhóm đã bị khởi tố về tội gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra.
Làm rõ các đối tượng khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Tiền Giang đang điều tra nguyên nhân vụ án mạng.
Khiến hai người thương vong xảy ra ở thành phố Gò Công.
Theo cảnh sát, khoảng 11 giờ cùng ngày, Nguyễn Minh Dũng 31 tuổi cho rằng.
Trước đây bị anh TVT, 43 tuổi, và ông TVX, 65 tuổi, dượng rể của T.
T thường xuyên nói xấu mình nên tức giận.
Dũng mang hai con dao đứng trước nhà ở phường 1 thành phố Gò Công.
Chờ anh Tê đi ngang qua để giải quyết.
Trông thấy anh Tê, Dũng dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng cổ và ngực.
làm nạn nhân gục xuống đường.
Sau khi gây án, hung thủ cầm dao tìm ông Ích và gây thương tích.
Hậu quả vụ việc làm anh Tê tử vong trên đường đi cấp cứu, ông Ích bị thương tích nhẹ.
Công an đang tạm giữ Dũng để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ Lầu Vũ Nhật Đăng, 28 tuổi.
ngụ tại xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Bên cạnh đó, chuyển toàn bộ hồ sơ lên phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra, xử lý Đăng về hành vi giết người.
Bước đầu, cảnh sát xác định Đăng là kẻ đã 5 lần vô cớ.
Dùng hung khí tấn công 5 người phụ nữ đi đường.
khiến một người tử vong và bốn người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, sáng ngày 7 tháng 5, bà NTML, 63 tuổi.
ngụ tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Đang đi bộ trên đường mùng 2 tháng bốn.
Thì bất ngờ bị một người đàn ông đi xe máy từ phía sau áp sát.
Rồi dùng vật cứng đánh mạnh vào vùng đầu khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong, hung thủ tiếp tục lái xe máy bỏ chạy.
Bà L được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong tại bệnh viện do bị chấn thương sọ não.
Cũng trong sáng ngày 7 tháng 5, thêm một phụ nữ lớn tuổi khác là bà NTD.
sinh năm 1951, trú tại Vĩnh Hải, đang đi bộ trên đường Phạm Văn Đồng.
Bị một người đàn ông tấn công bằng tuyếp sắt từ phía sau.
Khiến bà đê bị thương tích khá nặng ở vùng đầu.
Vào cuộc truy xét, công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ Lầu Vũ Nhật Đăng.
Những nạn nhân bị Đăng tấn công cùng chung đặc điểm.
Đó là những phụ nữ lớn tuổi và không hề có mâu thuẫn gì với Đăng.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra vụ án trên.
Chiều ngày 12 tháng 5, vụ tai nạn giao thông thương tâm giữa xe lu và xe máy.
Xảy ra tại quốc lộ mười chín.
đi qua thị trấn Đắc Đoa, Gia Lai, khiến một cháu bé tử vong tại chỗ.
theo thông tin ban đầu khoảng mười năm h ba mươi bảy
Giờ 37 phút, xe lưu của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Khang Nhật.
Do tài xế Lỡ Quang Long, sinh năm 1984.
Trú tại An Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai điều khiển.
Đang thi công lưu lền mặt đường tại dự án tăng cường kết nối giao thông.
Khu vực Tây Nguyên nâng cấp quốc lộ 19.
Cùng thời điểm, bà Phạm Thị Mai, sinh năm 1958.
Trú tại thôn 3 thị trấn Đắc Đoa.
Điều khiển xe máy 50 cc biển kiểm soát 81AA 04106.
Chở theo cháu trai là Lê Hoàng L, sinh năm 2018.
Băng qua đường Nguyễn Huệ, đoạn quốc lộ 19 qua Gia Lai.
Do thiếu chú ý quan sát, chiếc xe gắn máy đã va chạm vào xe lưu đang thi công.
Chiếc xe lu không kịp dừng lại đã cán trúng cháu bé khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Tối ngày 12 tháng 5, lãnh đạo công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ nổ khiến hai cha con thương vong.
Thông tin ban đầu, khoảng 15 h 30 phút cùng ngày.
Ông NXL, 43 tuổi, thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước.
Và con trai NGK lớp 7 đang hàn sắt trên mái nhà.
Trong lúc làm việc, bất ngờ một tiếng nổ lớn phát ra khiến ông L tử vong tại chỗ.
Em ca bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau khi xảy ra sự việc, rất đông người dân hiếu kỳ tập trung gần nhà ông L theo dõi.
Theo người dân, tiếng nổ lớn vang xa hàng trăm mét.
Nhận thông tin, công an huyện Tiên Phước, công an tỉnh Quảng Nam.
Cùng các lực lượng đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo lãnh đạo công an huyện Tiên Phước, nguyên nhân vụ nổ vẫn chưa được xác định.
Cơ quan chức năng đang thu thập thông tin làm rõ.
Người đối xử tệ bạc với cụ bà tại cơ sở từ thiện sắp bị xét xử.
Ông Huỳnh Văn Giỏi, 70 tuổi, bị cáo buộc nhiều lần chửi bới, đánh và kéo lê cụ bà 86 tuổi.
Tại cơ sở từ thiện Mái Ấm, quán trọ Trăng Khuyết ở quận 12. Tòa án.
Nhân dân quận 12 dự kiến xét xử ông Giỏi về tội hành hạ người khác vào ngày 15 tháng 5.
Cáo trạng xác định năm 2020, ông Giỏi được cơ sở từ thiện quỹ Trăng Khuyết.
Giao nhiệm vụ quản lý, trông coi, dọn dẹp vệ sinh, lo ăn uống cho 14 cụ già neo đơn tại cơ sở quận 12.
Tháng 8 năm 2022, cụ Tính 86 tuổi được tiếp nhận và đưa vào cơ sở này.
Từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 3 năm 2023, Giỏi bị cáo buộc nhiều lần chửi bới, đánh, đá vào chân.
Đầu và kéo lê cụ bà.
Trước hành vi của Giỏi, ông Phong cùng ở cơ sở này dùng điện thoại quay và đăng 5 clip.
Ghi cảnh bạo hành lên mạng xã hội để phản ánh và lên án.
Sự việc sau đó được một người xem trình báo công an phường Thạnh Lộc, quận 12.
Tại cơ quan điều tra, ông Giỏi thừa nhận toàn bộ hành vi nêu trên.
Kết luận giám định pháp y tâm thần ghi nhận, trước, trong và sau khi bị ông Giỏi hành hạ.
Cụ Tính sa sút trí tuệ nặng, mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi do tuổi già.
Người đàn ông bị khách cùng bàn ăn tấn công trọng thương.
Cơ quan công an thành phố Hà Nội đang làm rõ vụ xô xát khiến một người bị tấn công trọng thương.
Xảy ra tại quán ăn ở khu vực Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội, xảy ra cách đây ít hôm.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 6 tháng 5, trong lúc ngồi ăn tại quán ăn ở khu vực HH Linh Đàm.
Hai người đàn ông cùng bàn xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc lời qua tiếng lại, người đàn ông mặc áo đen rút con dao mang theo trên người.
lao vào tấn công người đàn ông mặc áo trắng.
Bị bất ngờ, người đàn ông mặc áo trắng bỏ chạy và bị hành hung dẫn đến thương tích.
Sau khi sự việc xảy ra, người đàn ông mặc áo đen rời khỏi hiện trường.
Còn người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Cơ quan công an đã bắt giữ nghi phạm Nguyễn Hoài Sơn sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Danh tính người đàn ông bị thương là DXT ở tỉnh Hà Nam.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, tạm giam Đặng Minh Hiếu, sinh năm hai.
Trú tại Tả Thanh Oai, Thanh Trì, Hà Nội về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an phường Nhật Tân nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tại một ngôi nhà ở ngách 264 trên 21 đường Âu Cơ.
Phường Nhật Tân có trộm đột nhập.
Ngay sau đó, công an phường có mặt tại hiện trường phối hợp với nhân dân.
Vây bắt đối tượng khi đang lẩn trốn trên tầng 5, tầng tum.
Đưa đối tượng về trụ sở công an phường để làm rõ.
Qua đấu tranh khai thác, xác định đối tượng là Đặng Minh Hiếu.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận cách đây 3 năm.
Đối tượng từng được gia đình này thuê bốc vác, gia đình buôn bán đồ điện.
Nên thông thuộc đường đi lối lại trong nhà.
Khoảng 2 giờ ngày mười tháng 5, thấy cửa tung tầng 5 của ngôi nhà không khóa.
Anh ta đã đột nhập vào trong ngôi nhà.
Sau khi lục lọi nhưng chưa tìm được tài sản có giá trị.
Hiếu nằm ngủ trên tầng 4 để tìm thời cơ tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp.
Nhưng bị người dân phát hiện.
Sau đó, đối tượng này chạy lên tầng 5 lẩn trốn thì bị bắt giữ.
Cụ thể khoảng 21 h 20 phút ngày 12 tháng 5.
Một chiếc xe ô tô màu trắng mang biển kiểm soát 30E 970XX đang lưu thông trên đường vành đai ba.
Hướng đi từ quận Hoàng Mai đến cầu Thanh Trì.
Bất ngờ dưới nắp capo xuất hiện ngọn lửa.
Ngay khi phát hiện, tài xế đã nhanh chóng đánh lái vào làn khẩn cấp.
Những người trong xe lấy bình cứu hỏa mini chữa cháy nhưng bất thành.
Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng nhanh chóng.
Có mặt tại hiện trường để dập tắt đám cháy.
Đáng chú ý, thời điểm xảy ra vụ việc.
Thời tiết mưa lớn nhưng chiếc xe vẫn bốc cháy dữ dội.
Đám cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn nội thất.
Khiến xe ô tô hư hỏng nặng.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra và làm rõ.
Thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị đã tạm đình chỉ công tác nữ giáo viên liên quan vụ bé gái sinh năm 2016.
Bị tấn công.
Xảy ra tại huyện Mường La để điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, ngay sau khi xảy ra sự việc.
Bé gái sinh năm 2016 bị nữ giáo viên trường mầm non Ít Ong tác động vật lý.
Ubnd huyện Mường La, Sơn La chỉ đạo cơ quan công an xác minh làm rõ.
Đồng thời, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện, Ủy ban nhân dân thị trấn Ít Ong kịp thời thăm hỏi động viên cháu bé.
Ủy ban nhân dân huyện Mường La giao phòng giáo dục và giáo dục huyện yêu cầu trường mầm non Ít Ong tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với bà LTL, giáo viên nhà trường để phục vụ công tác điều tra, xác minh vụ việc.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền clip một bé gái đang chạy ngoài đường.
Bất ngờ bị người phụ nữ giữ lại và tấn công.
Dù bé la hét thất thanh và hoảng loạn, nhưng người phụ nữ này vẫn không ngừng hành động tàn bạo.
Sự việc chỉ dừng lại khi có người can ngăn và đưa cháu bé rời đi.
Mới đây, Công an tỉnh Phú Thọ đã có thông tin chính thức về vụ cướp giật tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Thanh Ba vào đêm chín tháng.
Theo đó, vào thời điểm nói trên, anh VTA chạy taxi chở hai khách nam đi từ thị xã Phú Thọ đến huyện Thanh Ba.
Gần 21 giờ, khi xe đi đến đường D Tả Thao thuộc khu 6 xã Đỗ Xuyên.
Thì người ngồi ghế phụ phía trước yêu cầu dừng xe để thanh toán.
Khi xe dừng lại, lợi dụng sơ hở của tài xế.
Người này giật chiếc điện thoại di động nhãn hiệu Oppo trị giá 2,5 triệu đồng của anh A rồi bỏ chạy.
Anh Nga đuổi theo nhưng không kịp và sau đó đến công an trình báo.
Người đi cùng xe với kẻ giật điện thoại khai là.
Chỉ quen nhau qua mạng xã hội và cũng không biết người này có ý định cướp giật.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Thanh Ba đã xác định.
Người thực hiện hành vi cướp giật tài sản là Nguyễn Văn Đức, 30 tuổi, ngụ xã Yên Kỳ, huyện Hạ Hòa.
Sau khi gây án, Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau 14 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận trình báo, công an huyện Thanh Ba đã bắt giữ được Đức.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận do lười lao động, ham chơi nên bản thân đã cướp giật tài sản.
Sau đó Đức di chuyển về Hà Nội với ý định bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Tuy nhiên Đức chưa kịp đi thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Ba đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Sáng 12 tháng 5 vừa qua, thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm, Cứu nạn Hàng hải khu vực 3.
Trung tâm 3 đóng tại thành phố Vũng Tàu cho biết, tàu chuyên dụng SAR 272 của đơn vị.
Đã đưa thành công ekip cùng thuyền viên người nước ngoài về bờ để cấp cứu.
Trước đó khoảng 13 h 30 phút ngày 11 tháng.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam được thông tin.
Tàu hàng Tiana, quốc tịch Marshall Islands, đang hành trình từ Singapore đi Trung Quốc.
Khi cách mũi Vũng Tàu khoảng 105 hải lý về phía đông nam.
Thì máy trưởng tên Bomlambda Michael Diaz, sinh năm 1976, tịch Philippines.
Bị đau vùng bụng trái dữ dội, đi tiểu ra máu.
Thuyền trưởng yêu cầu hỗ trợ đưa nạn nhân về bờ cấp cứu khẩn cấp.
Ngay khi nhận được thông tin, trung tâm yêu cầu Đài thông tin Duyên Hải tp Hcm.
Kết nối thông tin để tư vấn y tế ban đầu.
Và hướng dẫn tàu khẩn trương hành trình về Vũng Tàu để được hỗ trợ.
Dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng hải Việt Nam, trung tâm đã điều tàu chuyên dụng tìm kiếm cứu nạn SAR.
Đang thường trực tại Vũng Tàu cùng ekip bác sĩ khẩn cấp rời cầu đi cứu nạn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, tàu chuyên dụng SAR 272 đã tiếp cận đưa các nhân viên cứu nạn.
Và bác sĩ lên tàu Tiana để cấp cứu cho bệnh nhân, sau đó chuyển sang tàu SAR 270.
Để khẩn trương hành trình về cầu cảng Trung tâm 3, bàn giao cho các cơ quan chức năng.
Mới đây, một lãnh đạo xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, Ninh Thuận xác nhận trên địa bàn.
Vừa xảy ra vụ tai nạn thương tâm tại khu vực Bãi Kinh khiến một cháu bé sinh năm 2018 tử vong.
Thông tin ban đầu cho biết, vào lúc 10 h 40 phút ngày 11 tháng 5, nhóm du khách 6 người gồm.
Chị Trần Thị Hồng Nhung, sinh.
Phan Rang Tháp Tràm, Ninh Thuận. Anh Ngô Quang Thắng sinh năm.
Anh Nguyễn Quân sinh năm.
Chị Trần Thị Hồng sinh năm 1996 và hai con gái là cháu Nguyễn Nhã Uyên.
Sinh năm 2018, Nguyễn Nhã Thi sinh năm.
Trú tại Kim Sơn.
Tàu có số hiệu KH 1041, công suất 80 SV được phép hoạt động.
trú tại Bình Hưng, Cam Bình, Cam Ranh.
Khánh Hòa điều khiển chở 6 người sang bè Bích Tèo để ăn.
Hải sản, neo đậu tàu tại khu vực đảo Bình.
Hưng. Đến 13 giờ 50 phút cùng ngày, tàu đáy kính về lại Bái Kinh và.
Trong lúc cặp tàu và cầu.
Phía trạm biên phòng Bãi Kinh, cả 6 hành khách lên hết trên cầu đứng.
Lúc này bé Nguyễn Nhã Uyên sinh năm 2018, con gái anh Quân và chị Hồng.
Bị ngã từ trên cầu xuống cầu thang lên xuống của tàu, dẫn đến bất tỉnh.
Sau sự việc xảy ra, gia đình và lực lượng chức năng đưa cháu.
Đến bệnh viện Đa khoa Cam Ranh Khánh Hòa để cấp cứu.
Nhưng đã tử vong vào lúc 14 giờ 35 phút.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình đã đưa cháu về để lo hậu sự.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đang dự thảo thông tư quy định.
Về giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất.
Và hồ sơ địa chính. Theo đó sẽ phát hành thống nhất mẫu phôi sổ đỏ trên cả nước.
Dự thảo nêu rõ, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ hồng, sổ đỏ.
Quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất do Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phát hành theo một mẫu thống nhất và được áp dụng trong phạm vi cả nước.
Với mọi loại đất, tài sản khác gắn liền với đất.
Giấy chứng nhận gồm một tờ có hai trang, in nền hoa văn chống đồng.
Màu hồng cánh sen được gọi là phôi giấy chứng nhận, có kích thước 210 x 297 mm.
Bao gồm các nội dung theo quy định như quốc hiệu, quốc huy, mã QR code.
Tên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất in màu đỏ.
Trên giấy ghi rõ thông tin người sử dụng đất, chủ sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất.
Thông tin thửa đất, thông tin tài sản gắn liền với đất, ghi chú, sơ đồ thửa đất.
Địa danh, ngày tháng năm ký và cơ quan ký giấy chứng nhận tại góc dưới cùng bên phải trang 1.
Nội dung lưu ý với người được cấp giấy chứng nhận.
Trang 2 của giấy chứng nhận gồm các nội dung: những thay đổi sau khi cấp giấy chứng nhận.
Số vào sổ cấp giấy chứng nhận.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, Cục Đăng ký và Dữ liệu Thông tin đất đai.
Có trách nhiệm xây dựng quy định về yếu tố chống giả, đặc điểm bảo an trên phôi giấy chứng nhận.
Tổ chức việc in ấn, phát hành phôi giấy chứng nhận cho cơ quan có chức năng quản lý đất đai.
Và văn phòng đăng ký đất đai ở các địa phương sử dụng.
Cơ quan này cũng có trách nhiệm lập và quản lý sổ theo dõi phát hành phôi giấy chứng nhận.
Kiểm tra hướng dẫn việc quản lý, sử dụng phôi giấy chứng nhận ở các địa phương.
Các sở tài nguyên và môi trường có trách nhiệm lập kế hoạch sử dụng phôi giấy chứng nhận của địa phương.
Gửi về Cục Đăng ký và Dữ liệu Thông tin đất đai trước ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Kiểm tra hướng dẫn việc quản lý, sử dụng phôi giấy chứng nhận ở địa phương.
Đồng thời tổ chức tiêu hủy phôi giấy chứng nhận, giấy chứng nhận đã in hoặc viết bị hư hỏng.
Theo quy định của pháp luật về lưu trữ, báo cáo định kỳ tình hình tiếp nhận.
Quản lý sử dụng phôi giấy chứng nhận của địa phương về Cục Đăng ký và Dữ liệu Thông tin đất đai.
Trước ngày 25 tháng 12 hàng năm.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, ngày 5 tháng 3, Thủ tướng ban hành kế hoạch triển khai.
Thi hành luật đất đai số 31 năm 2024 QH15, phân công các bộ ngành chuẩn bị nội dung quy định chi tiết.
Thi hành luật đất đai, trong đó Bộ được giao chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xây dựng thông tư quy định về giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất và hồ sơ địa chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường nhấn mạnh từ những lý do nêu trên, việc ban hành về giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, quyền sở hữu tài sản gắn liền với đất và hồ sơ địa chính để quy định chi tiết.
Các nội dung được giao tại khoản 5 điều 130 và khoản 2 điều 134 của Luật Đất đai là cần thiết.
Bảo đảm có hiệu lực đồng thời với thời điểm có hiệu lực của Luật Đất đai.
Theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Mới đây, giải thưởng du lịch thế giới World Travel Awards lần thứ 31 khu vực châu Á và châu Đại Dương.
Đã đề cử Việt Nam ở nhiều hạng mục từ tầm quốc gia đến địa phương.
Đây là một tín hiệu đáng mừng cho ngành du lịch của Việt Nam.
Tại World Travel Awards 2024 ở tầm quốc gia, Việt Nam vinh dự được đề cử tại nhiều hạng mục quan trọng bao gồm.
Điểm đến du lịch biển hàng đầu châu Á, điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á.
Điểm đến hàng đầu châu Á, điểm đến di sản hàng đầu châu Á.
Điểm đến thiên nhiên hàng đầu châu Á, điểm đến hàng đầu châu Á dành cho giới trẻ.
Đáng chú ý, Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam được đề cử cho hạng mục Cơ quan quản lý du lịch hàng đầu châu Á.
Ở cấp độ địa phương, Sở Du lịch Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong danh sách cơ quan quản lý du lịch thành phố hàng đầu châu Á.
Sở Du lịch Quảng Nam được đề cử danh hiệu Cơ quan quản lý du lịch địa phương hàng đầu châu Á.
Thành phố Hồ Chí Minh góp mặt ở hạng mục điểm đến du lịch kết hợp công việc hàng đầu châu Á.
Hà Nội được có cơ hội chiến thắng trong hai hạng mục, bao gồm điểm đến kỳ nghỉ ngắn ngày tại thành phố hàng đầu châu Á và điểm đến thành phố hàng đầu châu Á.
Cùng với đó, Hội An và Huế được đề cử ở hạng mục điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á.
Hai địa phương Hà Giang và Hà Nam nằm trong danh sách điểm đến du lịch mới nổi hàng đầu châu Á.
Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh có tên trong hạng mục điểm đến lễ hội và sự kiện hàng đầu châu Á.
Hòn đảo du lịch nổi tiếng Phú Quốc, Kiên Giang góp mặt trong danh sách điểm đến biển đảo sang trọng hàng đầu châu Á.
Hà Nam có tên ở hạng mục điểm đến văn hóa địa phương hàng đầu châu Á.
Mộc Châu Sơn La được đề cử là điểm đến thiên nhiên cấp địa phương hàng đầu châu Á.
Ngoài ra còn có nhiều đề cử khác cho du lịch Việt Nam trong lĩnh vực hàng không, khách sạn, lữ hành, thắng cảnh hàng đầu châu.
Á. Sáng ngày 12 tháng 5.
Khoảng 4 km tại bãi biển Mũi Né, Bình Thuận xuất hiện lượng lớn dầu vón cục.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng đã huy động hàng trăm người để tổ chức thu gom.
Chủ trì có Ủy ban Nhân dân phường Mũi Né phối hợp với đồn biên phòng Mũi Né và 300 người là các hội, đoàn thể, đoàn viên thanh niên, cán bộ công chức.
Người dân, các cơ sở kinh doanh du lịch tại khu vực có dầu tràn đã vón cục trôi vào bờ, thực hiện thu gom toàn bộ dầu vón cục lẫn cát, rác thải, vật dụng có dính dầu.
Đang đi du lịch tại Mũi Né, khi thấy mọi người dọn dẹp, anh Nguyễn Thành, trú tại thành phố Hồ Chí Minh cũng chung tay góp phần làm sạch bãi biển.
Sau khi gom rác, tất cả được tập kết tại nơi chứa chất thải nguy hại và bố trí bảng cảnh báo khu vực chứa chất thải nguy hại. Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cũng giao phòng Tài nguyên và Môi trường hợp đồng với đơn vị có chức năng để vận chuyển xử lý dầu vón cục, chất thải nguy hại theo quy định.
Theo phản ánh của người dân, những ngày qua, dầu vón cục từ sự cố xảy ra tại các giàn khoan khai thác dầu khí, dầu thải, cặn dầu FO bị rò rỉ hoặc do các loài tàu lớn trên biển thải ra đã trôi dạt vào bờ biển Mũi Né. Tổng chiều dài bãi biển bị ảnh hưởng khoảng 4 km, tập trung tại khu vực dự án D&M đến khu du lịch Mũi Né Bay.
Và khu vực từ khu du lịch Nguyệt Hằng đến khu du lịch Suối Nước.
Ngày 12 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị xác nhận đơn vị này vừa ban hành kế hoạch tổ chức lễ hội Vì Hòa bình năm 2024, Festival for Peace 2024.
Được biết, lễ hội có chủ đề chung tay kiến tạo thế giới hòa bình nhằm kêu gọi mọi người chung tay đấu tranh gìn giữ, xây dựng cuộc sống hòa bình thịnh vượng.
Theo đó, lễ hội sẽ bắt đầu từ cuối tháng 6 năm 2024 với các hoạt động chính như.
Ngày hội đạp xe vì hòa bình, chương trình nghệ thuật đặc biệt khai mạc lễ hội vì hòa bình, lễ hội văn hóa ẩm thực hương vị miền hoa nắng, giao lưu âm nhạc giai điệu hòa bình, chương trình ước nguyện hòa bình.
Riêng tại chương trình nghệ thuật đặc biệt khai mạc lễ hội Vì Hòa bình với chủ đề kết nối những nhịp cầu.
Ban tổ chức dự kiến sẽ mời đại sứ các nước láng giềng, các nước đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện và đối tác chiến lược với Việt Nam gồm.
Lào, Trung Quốc, Campuchia, Nga, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Tây Ban Nha, Anh, Đức, Italy, Indonesia, Thái Lan, Singapore, Pháp, Malaysia, Philippines, Úc, New Zealand, Hoa Kỳ.
Ông Hoàng Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết, được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, tỉnh Quảng Trị sẽ lên kế hoạch tổ chức lễ hội vì hòa bình.
Lễ hội nhằm tôn vinh giá trị của hòa bình, kêu gọi mọi người chung tay đấu tranh.
Gìn giữ, xây dựng cuộc sống hòa bình, thịnh vượng, bền vững cho quê hương, đất nước và nhân loại.
Lễ hội là dịp tưởng niệm, tri ân các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì sự trường tồn của Tổ quốc, tưởng niệm các nạn nhân chiến tranh, những mất mát đau thương do chiến tranh gây ra. Bên cạnh đó, qua.
Lễ hội nhằm tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá, góp phần nâng cao vị thế, hình ảnh, các giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể, tài nguyên, sản phẩm du lịch về mảnh đất, con người Quảng Trị, thu hút du khách trong nước và quốc tế, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Trị.
Tối ngày 12 tháng 5, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm, Hà Nội đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận lễ hội làng Keo là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội truyền thống làng Keo gắn liền với tín ngưỡng thờ thần Thành Hoàng, vị thần bảo trợ của cộng đồng làng Keo là tướng quân Đào Phúc và Tiên Anh Công Chúa đã có công cùng đại danh tướng Lý Thường Kiệt lập phòng tuyến trên sông Như Nguyệt, đánh tan quân Tống, quân Chiêm Thành xâm lược.
Hội làng Keo được cộng đồng lưu truyền, giữ gìn qua các thế hệ với nét văn hóa độc đáo, đặc sắc riêng, từ việc lựa chọn nhân vật tham gia vào lễ hội như chủ tế, trai rước kiệu, thủ hiệu, tổng cờ, hiệu chiêng, đến tên gọi của kiệu, kiệu nhất rước Phật, kiệu nhì rước thánh, với những giá trị văn hóa độc đáo tiêu biểu.
Lễ hội làng Keo xã Kim Sơn đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chứng nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia tại quyết định số 370 QĐ BVHTTGL.
Ngày 21 tháng 2 năm 2024.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.